Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu tác động của không khí lạnh từ phía Bắc lệch đông.
Nên trời nhiều mây, có sương mù.
Sau đó vào ban ngày trời giảm mây hửng nắng, với nhiệt độ ban trưa tăng lên ở ngưỡng 21 hai mươi 24 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 28, một bộ phận không khí lạnh có cường độ khá mạnh sẽ tăng cường xuống phía Nam.
Kết hợp với dòng xiết gió Tây ở mực 5.000 m hạ xuống.
Nên khu vực có khả năng xuất hiện mưa, mưa rào.
Trên nền nhiệt giảm mạnh, cao nhất là 18 hai mươi một độ trong ngày 28.
rét đậm rét hại trên diện rộng.
Khu vực Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới chủ yếu ít mưa, đêm và sáng sớm trời rét.
Chưa có nắng ấm với nhiệt độ cao nhất là 22 hai mươi năm độ.
Sau đó sang ngày 28, do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh nên trời chuyển rét đậm rét hại trên diện rộng.
Kèm với mưa và mưa rào.
Nhiệt độ ngày 28 giảm về mức 18 21 độ lúc trưa chiều.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày tới sẽ có mưa rải rác.
Với lượng nhỏ về đêm và sáng.
Từ các tỉnh Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế. Trưa chiều trời hửng nắng nhẹ.
Với nhiệt độ ban trưa khoảng 22 hai mươi năm độ.
Sau đó từ trưa chiều ngày 28, trên cả khu vực xuất hiện mưa rải rác.
Và nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 2 ba độ.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định sẽ có mưa rải rác.
Với lượng nhỏ về đêm và sáng.
Ban ngày trên cả khu vực trời có nắng, khi nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là 28 ba 31 độ.
Có nơi cao hơn, sau giảm nhẹ từ 2 đến 3 độ trong ngày.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trong những ngày tới phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Trời khá rét về đêm và sáng.
Sau đó vào ban ngày do có nắng nên nhiệt độ có thể tăng lên ở ngưỡng 26 hai 29 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, thời tiết chủ yếu không mưa.
Trời ở ngưỡng xe lạnh về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Sau đó vào ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa.
giao động ở ngưỡng 29.